Với trường hợp bà Nguyễn Phương Hằng, người phạm tội trước hết vẫn được xác định là công dân Việt Nam nên sẽ áp dụng Bộ luật hình sự Việt Nam để xử lý hành vi phạm tội. Và những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật gửi đến quý vị và các bạn.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Kính chào và hẹn gặp lại.